Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra hội nghị Tổng cục trưởng Hải quan Diễn đàn Hợp tác Á-Âu ASEM lần thứ 13.
Dự hội nghị có 53 đoàn đại biểu là các tổng cục trưởng, cao ủy cơ quan hải quan của các nước thành viên ASEM.
Tổng thư ký Tổ chức Hải quan Thế giới, Liên minh châu Âu và đại diện Đại sứ quán các nước thành viên ASEM tại Việt Nam.
Các nội dung thảo luận của hội nghị xoay quanh 4 ưu tiên trong hợp tác hải quan giai đoạn 2018-2019 đã thông qua tại ASEM 12 năm 2017 diễn ra tại Đức.
Đó là thuận lợi thương mại và an ninh chuỗi cung ứng, đấu tranh chống hàng giả và thực thi quyền sở hữu trí tuệ, bảo vệ xã hội và môi trường, kết nối cộng đồng và tầm nhìn ASEM.
Hội nghị Tổng cục trưởng Hải quan Diễn đàn Hợp tác Á Âu lần thứ 13 là cơ hội để nâng cao vị thế của Hải quan Việt Nam.
Bên cạnh các chủ đề thảo luận nêu trên, Hải quan Việt Nam đề xuất hội nghị tập trung vào chủ đề chiến dịch hải quan nhằm ngăn chặn vận chuyển trái phép phế liệu và rác thải.
Về đấu tranh chống hàng giả, Hải quan Việt Nam tiếp tục có sự phối hợp chặt chẽ và hiệu quả hơn với cơ quan chống hàng giả châu Âu.